Thưa quý vị, sau một thời gian tạm lắng gần đây thì nhiều đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức giao dịch qua các cuộc điện thoại có dấu hiệu gia tăng.
Trong đó thì nhiều đối tượng giả danh cơ quan chức năng hoặc cho vay tiền với lãi suất thấp.
Lời mời hấp dẫn để nhiều người sập bẫy.
Trước thực trạng này thì cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần cảnh giác với những cuộc điện thoại lừa đảo.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Bị can Lưu Bá Ngọc sinh năm 1996 tại thành phố Hạ Long vừa bị bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo báo cáo vụ việc, Ngọc quen với Ngô Sĩ Hiệp khi cùng bị nhốt tại trại tạm giam công an tỉnh Hải Dương.